Vào rạng sáng ngày hôm nay, hơn 100 cảnh sát cùng đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội Thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ đột kích hai nhà hàng, nơi đã từng bị báo chí phanh phui vì có nhiều hành vi vi phạm pháp luật, hoạt động kinh doanh có yếu tố khiêu dâm.
Người, trong đó đa phần là tiếp viên quản lý nhà hàng đã được đưa về trụ sở để phục vụ công tác điều tra.
Tuyến đường Tôn Thất Tùng được phong tỏa phục vụ công tác kiểm tra. Tại nhà hàng Dimax, khi đoàn kiểm tra ập vào bất ngờ, nhiều tiếp viên nữ tại 20 phòng VIP trong nhà hàng chưa được báo động nên vẫn trong tình trạng trang phục hở hang. Một số tiếp viên nữ tháo chạy khỏi phòng nhưng bị giữ lại.
Đoàn kiểm tra đã đưa nhiều tiếp viên nữ, quản lý nhà hàng và những người có liên quan về trụ sở làm việc.
Cũng ngay trong sáng ngày hôm nay, đoàn kiểm tra liên ngành tiếp tục kiểm tra nhà hàng số 92 Ký Con, phường Nguyễn Thái Bình, quận 1.
Tại đây cũng phát hiện tình trạng nhân viên nữ trong các phòng ăn mặc trang phục mát mẻ.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản xử lý nhiều hành vi, trong đó có hành vi hoạt động karaoke không phép, không đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, nhân viên không có hợp đồng lao động.